Để gia tăng giá trị từ sản phẩm gia cầm, đặc biệt là trứng để xuất khẩu, nhà máy xử lý và chế biến trứng gia cầm công nghiệp cao Ba Huân Hà Nội đã chính thức được khánh thành và đi vào hoạt động sau gần một năm triển khai xây dựng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự buổi lễ.
Đây là nhà máy đầu tiên của công ty trách nhiệm hữu hạn Ba Huân tại miền Bắc có quy mô 2 hectare, vốn đầu tư trên 100 tỷ đồng, công suất xử lý 65.000 quả trứng một giờ.
Toàn bộ dây chuyền xử lý trứng tự động hóa 100% được nhập từ hãng Moba Hà Lan, đứng đầu trên thế giới về các thiết bị xử lý trứng gia cầm.